Tại Hà Nội, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Hội Nhà báo Việt Nam và Báo Nhân dân đã phối hợp tổ chức hội thảo báo chí với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến dự và phát biểu chỉ đạo hội thảo.
Phát biểu khai mạc hội thảo, đồng chí Thuận Hữu, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, Tổng biên tập Báo Nhân dân nhấn mạnh.
Báo chí truyền thông có vai trò to lớn trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí.
Tuy nhiên, trên thực tế, không phải lúc nào báo chí, nhà báo cũng được tạo điều kiện để thực hiện chức năng nhiệm vụ của mình.
Vì thế, hội thảo là dịp để cung cấp thông tin, định hướng nghề nghiệp cho các nhà báo sáng tạo tác phẩm báo chí.
Tham dự giải báo chí toàn quốc về phòng chống tham nhũng lãng phí trong năm 2017 do Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Hội Nhà báo Việt Nam phối hợp tổ chức.
Tại buổi hội thảo, nhiều ý kiến tham luận, trao đổi kinh nghiệm tác nghiệp, đề xuất khuyến nghị giải pháp đã được đưa ra góp phần tăng cường phối hợp giữa các cơ quan báo chí.
Trong việc tuyên truyền về đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí.
Thực tế, tham nhũng ngày càng diễn biến phức tạp với sự cấu kết lợi ích nhóm ngày càng chặt chẽ và có hệ thống.
Do đó, công tác phòng chống tham nhũng trên báo chí càng khó khăn hơn.
Cái thị phần của báo chí thu hẹp đặt ra bài toán kinh tế, cho nên nhiều cơ quan báo chí tìm giải pháp bằng cách tức là ký hợp đồng bảo hộ, bảo trợ truyền thông là một, theo tôi là một cái giải pháp tình thế rất dở. Rất dở. Nhưng mà chúng ta chưa có cái gì để can thiệp, chưa có cơ sở pháp lý và đạo đức để ngăn chặn cái này.
Do đó cho nên là nó lại càng đẩy báo chí chúng ta vào cái tính chuyên nghiệp kém hơn.
Và do đó cái sức sống, cái năng lực để chống tiêu cực là giảm đi.
Bên cạnh đó, vẫn còn những rào cản, trở ngại, nhất là hành lang pháp lý.
Nên một bộ phận người làm báo vẫn còn tâm lý dè dặt, e ngại khi tiến hành điều tra, viết bài phản ánh về tham nhũng tiêu cực.
Do đó, nhiều ý kiến đề nghị cần sớm nghiên cứu.
Sửa đổi và bổ sung một số quy định cho phù hợp với thực tiễn.
Nhà báo trong quá trình đưa tin, thông tin thì đã bị tiết lộ cái bí mật điều tra, bí mật nhà nước.
Hoặc là phản ánh cái thông tin một chiều không đúng sự thật, xúc phạm cái danh dự uy tín của cá nhân tổ chức.
Một số trường hợp mà nghiêm trọng hơn thì do quá trình tác nghiệp thì mình đóng vai.
Hoặc là xử lý cái quy trình tác nghiệp không đúng.
Bị coi là hành vi vi phạm pháp.
Ví dụ đưa tiền để hối lộ cho cảnh sát giao thông.
Những cái rủi ro đó nó cũng ảnh hưởng rất lớn đến cái thành quả đấu tranh của cái đội ngũ báo chí trong phòng chống tham nhũng.
Kết luận hội thảo, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đề nghị Liên đoàn Luật sư Hội Nhà báo Việt Nam.
Phối hợp biên soạn một cuốn sổ tay hệ thống hóa lại các quy định của luật pháp.
Giúp báo chí tác nghiệp hiệu quả và đúng luật.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam sẽ chia lửa với báo chí trong công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Phát biểu kết thúc hội thảo, đồng chí Thuận Hữu cho rằng.
Đã đến lúc cần xem xét lại các hợp đồng bảo trợ thông tin truyền thông của các cơ quan báo chí.
Vì nó có thể ảnh hưởng đến việc đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí.
Cần có chế tài về việc từ chối cung cấp thông tin cho báo chí của các cơ quan tổ chức.
Bổ sung thêm quy định xử lý các cơ quan báo chí về hiện tượng sáng đăng chưa gặp chiều gỡ.